Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 765 của Quân ủy Trung ương.
về nâng cao chất lượng huấn luyện giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn hai mươi
Thượng tướng Phan Văn Giang, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam chủ trì hội nghị.
Xác định mục tiêu huấn luyện là nhiệm vụ trung tâm, thường xuyên, là cơ sở để nâng cao trình độ, khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Sức mạnh chiến đấu của lực lượng vũ trang.
Thời gian qua, nổi bật là công tác lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý điều hành huấn luyện có nhiều đổi mới.
Sát với yêu cầu, nhiệm vụ của từng lực lượng, đơn vị, địa bàn.
Nhận thức trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ về nhiệm vụ huấn luyện được nâng lên.
Trong quá trình thực hiện, các đơn vị trong toàn quân đã bám sát phương châm huấn luyện cơ bản thiết thực, vững chắc.
Coi trọng huấn luyện đồng bộ và chuyên sâu như tổ chức nhiều cuộc diễn tập tác chiến hiệp đồng quân chủng binh chủng thực binh.
Diễn tập chiến thuật vòng tổng hợp, hoàn thành quy hoạch tổng thể hệ thống trường bắn, thao trường huấn luyện đến năm 2020 và những năm tiếp theo.
Để xây dựng quân đội cách mạng chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Bộ Quốc phòng đã đề ra các nhiệm vụ cho công tác huấn luyện, thường xuyên coi trọng và tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy.
Chỉ huy các cấp đối với nhiệm vụ huấn luyện, tích cực nghiên cứu đổi mới nội dung, hình thức tổ chức và phương pháp huấn luyện.
Theo hướng thiết thực, hiệu quả và tích cực huy động các nguồn lực, làm tốt công tác bảo đảm cho chất lượng huấn luyện.